Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự, ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 20 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày 10 tháng 5, tổ công tác tuần tra công an quận Hà Đông trong quá trình làm nhiệm vụ.
Phát hiện trên đoạn đường Trần Phú thuộc địa bàn phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Có khoảng hơn 30 thanh thiếu niên điều khiển xe máy sử dụng hung khí là tuyếp sắt dài, gắn dao nhọn phóng nhanh theo hướng đường Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân. Lực lượng công an đã khẩn.
Trương huy động các tổ công tác xác minh, truy bắt, làm rõ sự việc nhằm trấn áp và ngăn chặn ngay hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã xác minh và bắt giữ 26 đối tượng, thu giữ hai tuyếp sắt hàn dao phóng, hai kiếm và 13 xe máy các loại.
Nguyên nhân vụ việc trên là do mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên vào đêm ngày 8 tháng 5, dạng sáng ngày 9 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng.
Ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 20 đối tượng.
Đối với 6 đối tượng còn lại do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự, Công an quận Hà Đông đã giáo dục răn đe, bàn giao cho gia đình.
Thông báo đến nhà trường, chính quyền địa phương để quản lý giáo dục.